Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được có trong hồ sơ vụ án, ngày 29 tháng 7.
Năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Huy Lập, Giám đốc, Phạm Thị Kim Oanh, kế toán trưởng, Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt đối với hai bị can, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng điều tra vụ án đối với các tổ chức cá nhân liên quan, xác minh thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Do tham gia đầu tư tiền ảo qua mạng và bị thua lỗ nên đối tượng đã nảy sinh ý định lừa đảo chạy chuyển công tác để chiếm đoạt số tiền là 250 triệu đồng của nạn nhân.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp huế tỉnh thừa thiên huế
Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Tôn Thất Điệp, sinh năm 1968, trú tại phường Phú Thượng, thành phố Huế, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 4 năm 2021, Công an tp Huế nhận đơn trình báo của nạn nhân về việc Tôn Thất Điệp đặt vấn đề xin chuyển công tác cho chị từ trạm y tế xã vùng núi về công tác tại một đơn vị đóng trên địa bàn thành phố Huế với giá là 250 triệu đồng.
Tin lời của Điệp.
Chị này đã đưa cho Điệp 250 triệu đồng nhưng Điệp không chuyển công tác cho chị.
Ngay sau khi nhận đơn trình báo, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Trong tháng 4 năm 2019, Điệp ba lần nhận tiền của chị với số tiền là 250 triệu đồng.
Được biết, trước đó Điệp tham gia đầu tư tiền ảo qua mạng và bị thua lỗ nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chị này.
Ngày 27 tháng 7 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt tạm giam 4 tháng đối với Tôn Thất Điệp.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Trước đó vào ngày 28 tháng 7 năm 2021, tại khóm Tây 9 thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Khương sinh năm 2001, trú tại khóm Ca Túp, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đang có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 4 viên ma túy tổng hợp và 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Tiến hành điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Gia Khiếu sinh năm 1982, trú tại khóm Ca Túp, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, bước đầu hai đối tượng này khai nhận.
Đã cùng nhau mua số ma túy nói trên từ Lào về Việt Nam bán kiếm lời.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Nam nữ thanh niên vẫn ngang nhiên tụ tập tại quán karaoke MNM thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Đáng chú ý là 8 người này dương tính với chất ma túy.
Khoảng 1 giờ ngày 29 tháng 7, công an huyện Yên Lạc phối hợp với công an xã Tam Hồng.
Kiểm tra phát hiện tại phòng hát số 5 quán karaoke M thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Có 9.
Nam nữ thanh niên độ tuổi từ 21 đến 26 đang mở nhạc bay lắc và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, khi bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Các đối tượng đã cố tình đóng cửa chặt bên trong và tẩu tán tăng vật.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Yên Lạc đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được Hoàng Duy Luân, sinh năm 1992, là chủ quán karaoke.
Sau khi uống rượu say đã rủ các đối tượng cùng vào phòng hát.
Và sử dụng ma túy. Qua xét nghiệm nhanh, 8 trong số 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC cảnh báo.
Một số trang web đã lợi dụng tâm lý lo lắng về sức khỏe của người dân.
Để giả mạo thông tin xin trợ cấp tiêm chủng vaccine COVID-19 và lừa tiền cứu trợ.
Trong đó có hai tên miền chính đang được các đối tượng lợi dụng.
Là honaply vn và minipon vn.
Ngay khi phát hiện các trang web này có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia NCSC đã phối hợp xử lý để gỡ bỏ.
Để cập nhật thông tin tin cậy, người dân nên thường xuyên truy cập.
Vào các website chính thống của Bộ Y tế tại địa chỉ.
gạch chéo gạch chéo moh gov vn/trung tâm ncsc.
Đề nghị người dùng internet khi phát hiện hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo.
Trực tuyến có thể chủ động thông báo, cảnh báo cho trung tâm NCSC.
Tại địa chỉ //canhbao.ncsc.gov.vn.
Đồng thời khuyến nghị người dùng Internet Việt Nam cần nâng cao cảnh giác.
Đề phòng cao độ để bảo vệ mình và người thân.
Trước những nguy cơ lừa đảo đang ngày càng gia tăng.
Một số thủ đoạn lừa đảo mới trên không gian mạng như giả mạo thông tin.
Của tổ chức y tế, giả mạo trang web liên quan đến covid mười chín.
Lừa đảo liên quan đến nhu yếu phẩm thiết yếu bán lẻ.
Đến hoạt động từ thiện hay hoạt động đầu tư.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vi phạm hành chính đối với hai thanh niên.
Ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết vào tối ngày 27 tháng 7.
Tại đoạn đường thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long.
Lúc 22 h đêm ngày 27 tháng 7, tại đoạn đường Nguyễn Huệ, phường 2, thành phố Vĩnh Long.
Tổ tuần tra đã phát hiện hai thanh niên gồm Phạm Trường Vũ sinh năm 2001.
Và Võ Thành Nhân sinh năm 2002 cùng chú xã Phước Hậu, huyện Long Hồ.
Qua làm việc, Vũ cho biết cả hai đều biết từ 27 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8.
Người dân không ra đường từ 18 cho tới 5 giờ sáng.
Nhưng Vũ vẫn cùng với Nhân đi từ xã Phước Hậu đến nhà người thân chơi.
Khi đi đến đoạn đường trên thì bị lực lượng tuần tra phát hiện lập biên bản vi phạm.
Quý vị thân mến, thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 17 của Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Người dân chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Tuy nhiên thì trên thực tế vẫn có những trường hợp ra đường mà không có lý do chính đáng.
Và để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch bệnh, lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận để kiểm soát người ra đường không có lý do.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Thanh Niên, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Những phương tiện qua đây đều được lực lượng chức năng kiểm tra.
Nếu đủ các giấy tờ xác nhận cần thiết sẽ được lưu thông.
Còn với những trường hợp không đảm bảo sẽ được yêu cầu quay đầu xe.
Thì công an phường Yên Phụ chúng tôi là triển khai các chốt để kiểm soát người ra vào.
Và đặc biệt là công tác phòng chống dịch làm sao cho có hiệu quả nhất.
Cho đến thời điểm hôm nay là ngày thứ 5 chúng ta thực hiện cái chỉ thị 17.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thì cho đến cơ bản đến thời điểm này là nhân dân chấp hành rất là tốt.
Chúng tôi xác định là đã là lực lượng công an thì phải vượt qua mọi khó khăn vướng mắc.
Để làm sao hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng và Nhà nước, nhân dân giao phó.
Tại ngã tư Võ Thị Sáu, Trần Khát Chân, chốt kiểm soát do công an phường Thanh Nhàn.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng của quận, phường đã kiểm tra các phương tiện.
Khi lưu thông trên tuyến đường này.
Phần lớn người dân đều chấp hành nghiêm chỉnh theo chỉ thị 16 của chính phủ về phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một bộ phận không nhỏ chủ phương tiện khi nhìn thấy lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đã quay đầu xe, tìm hướng khác để trốn tránh bị kiểm soát giấy tờ như thế này.
Ngoài hai cái chốt cố định thì chúng tôi cũng.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, dùng xe công an phường để tuyên truyền bằng loa phát thanh.
Đến tất cả bà con trên các địa bàn, các tuyến phố cũng như địa bàn của phường.
Để đảm bảo việc bà con lắm chắc hiểu và chấp hành nghiêm cái chỉ thị 17 của Chủ tịch Ủy ban thành phố.
Để siết chặt hơn nữa quy định phòng chống dịch, lực lượng chức năng của Hà Nội.
Phối hợp lập nhiều chốt trên địa bàn các phường, quận kiểm soát người ra đường không lý do.
Sẽ không có việc ngăn sông cấm chợ.
Tuy nhiên, người dân ra đường hãy thực sự có việc và phải có đầy đủ giấy tờ xác nhận.
Đảm bảo tốt nhất công tác phòng chống dịch bệnh trên toàn địa bàn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn ý thức rõ trách nhiệm, tinh thần quyết tâm, tiên phong ở tuyến đầu.
Bằng tất cả sự cố gắng nỗ lực, chấp nhận những vất vả, những hy sinh.
Cuộc chiến chống dịch một lần nữa ghi dấu ấn về người chiến sĩ công an.
Tuy nặng nề nhưng thực hiện quyết liệt hiệu quả, khó khăn và phức tạp.
Thế nhưng không để nhân dân phải hoang mang và lo sợ.
Sự hiện diện của lực lượng công an ở những điểm nóng của dịch bệnh đã trở thành chỗ dựa vững chắc.
Đem đến sự an toàn, an tâm cho nhân dân.
Nhiều câu chuyện có thật đã được viết nên, lan tỏa mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Và đây cũng là những lời động viên khích lệ, tiếp sức gửi tới nơi tuyến đầu.
Mặc dù đã trở về đơn vị công tác, nhưng đối với thiếu tá bác sĩ Đặng Thị Hoa.
Thời gian cùng các cán bộ chiến sĩ của Bệnh viện 19 tháng.
Tám chi viện cho bệnh viện giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang là những ký ức rất khó quên.
Những ngày tháng xa gia đình, con nhỏ, thức trắng đêm, gắng sức cứu bệnh nhân.
Nguy cơ lây nhiễm thường trực, những khó khăn, vất vả, chông gai.
Rất nhiều những cảm xúc suy nghĩ đã được bác sĩ Đặng Thị Hoa viết ra.
Thành những câu thơ mộc mạc, gửi tặng những người đồng nghiệp đang cùng mình căng sức chống dịch.
Nơi quân thù vô hình làm bao người nguy kịch. Vũ khí em mang là nhiệt huyết thanh xuân.
Khoác lên mình bộ áo giáp chiến quân, chẳng ngại gian nan vào nơi nóng nhất.
Lời thề y đức mà chúng tôi đã hứa khi mà tốt nghiệp đại học cũng với cái tinh thần chiến đấu.
Của người chiến sĩ công an nhân dân ấy, mọi người đều gạt đi tất cả mọi khó khăn, tôi cũng như là các anh em.
Đoàn ấy thì đều giữ cái tinh thần lạc quan và có cái niềm tin là chắc chắn là chúng tôi sẽ chiến thắng được.
Cái kẻ thù vô hình này. Mong muốn có thể đồng hành cùng các lực lượng đang ở tuyến đầu chống dịch.
Lan tỏa những câu chuyện chân thực, những hình ảnh đẹp về đội ngũ y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ công an.
Nhân dân trong cuộc chiến chống dịch COVID-19. Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã phát động cuộc.
Thi viết tiếp sức nơi tuyến đầu chống dịch trên mạng xã hội Facebook. Đó cũng là nơi để những người.
Trong cuộc như bác sĩ Đặng Thị Hoa chia sẻ những câu chuyện về đồng đội, cổ vũ tinh thần, cùng nhau.
Nỗ lực vượt qua khó khăn trong thực hiện nhiệm vụ được giao. Cùng đồng hành với cả các cái hoạt động.
Ủng hộ hỗ trợ cho các lực lượng tuyến đầu chống dịch thì Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân rất là.
Mong muốn được chia sẻ, được lan tỏa những cái câu chuyện, những cái hình ảnh đẹp của các cái cán bộ chiến.
Sĩ, đoàn viên, người lao động trong công an nhân dân tham gia trong các lực lượng tuyến đầu chống dịch để cũng mong muốn là để.
Động viên tiếp sức thêm cho các lực lượng tuyến đầu cũng như là để lan tỏa với cả đến nhân dân.
Đến người thân của mình là hãy cùng đồng hành với chính phủ, với nhà nước và với các bộ ban ngành.
Trong công tác phòng chống dịch. Hàng trăm câu chuyện đã được viết nên về những chiến sĩ đang ở tuyến đầu.
Chống dịch, khắp mọi miền Tổ quốc, thầm lặng với những hy sinh, mỗi người một hoàn cảnh, một nhiệm.
Vụ, một đơn vị công tác khác nhau, khó khăn gặp phải cũng vậy, nhưng trong nhiều câu chuyện đã được.
Viết ra đều gửi chung một niềm tin, tinh thần lạc quan và lời hẹn sẽ sớm trở về bên gia đình khi dịch.
Bệnh được đẩy lùi. Thông qua bài viết, tôi cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến đội ngũ y bác sĩ.
Lực lượng công an và những người tham gia phòng chống dịch đang ngày đêm bảo vệ an toàn tính mạng.
Sức khỏe của người dân. Đặc biệt trong giai đoạn dịch bệnh đang diễn biến vô cùng phức tạp như hiện.
Nay, hy vọng mọi người dân cùng chung tay với lực lượng tuyến đầu chống dịch để chúng ta cùng nhau.
Nhanh chóng vượt qua giai đoạn khó khăn này. Hàng tuần thì chúng tôi có đăng tải các bài viết của.
Các đơn vị ở trên mạng xã hội Facebook. Thì trong các tuần đấy chúng tôi đã tiếp nhận được bao nhiêu tin.
Nhắn, bao nhiêu lượt phân và bình chọn ở trên đấy, thể hiện được cái tình cảm, cái trách nhiệm của.
Người ta với công tác phòng chống dịch, các cán bộ chiến sĩ thông qua các mạng xã hội fanpage của đoàn đã.
Tuyên truyền được những hình ảnh đẹp, những gương người tốt việc tốt của cán bộ chiến sĩ trong lực.
Lượng mình với đến người dân, đến công tác chống dịch để cùng chung sức đồng lòng vì cái chống dịch thành công.
Mỗi bài viết được đăng tải trên fanpage của Công đoàn Công an Nhân dân lan tỏa mạnh mẽ với hàng.
Nghìn lượt chia sẻ, bình luận, những lời động viên, khích lệ, những lời cảm ơn được gửi tới các cán bộ.
Chiến sĩ. Trân trọng bởi tiên phong trong phòng chống dịch không chỉ là nhiệm vụ chính trị được.
Giao, mà đối với mỗi chiến sĩ, đó còn là mệnh lệnh từ trái tim.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm.
Qua một số nội dung nổi bật có trên các báo số ra sáng ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của.
Biên tập viên Vi Oanh. Xin mời chị Vi Oanh ạ. Vâng, xin cảm ơn chị Minh Hương. Thưa quý vị và các bạn.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay, lợi dụng tâm lý hoang mang, lo sợ lây nhiễm.
Covid 19 thì các đối tượng xấu đã mạo danh y bác sĩ, cán bộ phòng chống dịch, sử dụng các phương thức.
Lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người dân. Công an thành phố Hà Nội thông tin thời gian vừa qua.
Lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn cả nước đã xảy ra một số vụ đối tượng.
Giả mạo các tổ chức y tế để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chiếm đoạt thông tin cá nhân của người dân.
Các đối tượng mạo danh là nhân viên y tế của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Trung tâm Kiểm soát và Phòng.
Dịch bệnh CDC hay của Tổ chức Y tế Thế giới WHO gửi thư điện tử cho nạn nhân với tập tin đính kèm.
Hoặc các liên kết dẫn đến những nội dung cập nhật tình hình lây nhiễm COVID-19 trên thế giới và Việt Nam.
Chúng tạo ra các phần mềm ứng dụng cho điện thoại thoạt nhìn giống như các ứng dụng phổ biến dùng.
Để theo dõi diễn biến lây lan của dịch COVID-19. Khi mở các tập tin đính kèm hay nhấp vào các liên kết này.
Người dùng sẽ bị tấn công bởi các mã độc nhằm lấy thông tin cá nhân.
Thông tin bảo mật hay chi tiết tài khoản ngân hàng, thẻ tín dụng của nạn nhân.
Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước các trường hợp giả mạo nhân viên y tế, lừa đảo nhằm mục đích xấu.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin là thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm chủng.
Vaccine covid mười chín cho toàn dân lớn nhất từ trước đến nay tại các quận, huyện, thị xã.
Với ba loại vaccine đó là AstraZeneca.
Theo Kinh tế và Đô thị, rút kinh nghiệm thực tiễn từ các địa phương khác.
Chiến dịch tiêm tại Hà Nội đã có khởi đầu thuận lợi với những đổi mới trong công tác tổ chức.
Bố trí điểm tiêm hợp lý, khoa học trong thời gian giãn cách xã hội.
Đối tượng được tiêm và ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo kế hoạch tiêm chủng đã được duyệt thì mục tiêu cao nhất Hà Nội là tiêm từ 100 đến 200 nghìn mũi mỗi ngày.
Thành phố đã khởi động 1.000 đến 1.200 dây chuyển tiêm.
Tại các trung tâm y tế và trạm y tế xã phường.
Với nguồn vaccine về trong đợt tới, Sở Y tế Hà Nội sẽ triển khai tiêm chủng.
Đạt mục tiêu đề ra, hướng tới tháng 3 năm 2022 sẽ tiêm được cho 70% người dân thành phố.
Báo Lao động thông tin.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã nhấn mạnh.
Vấn đề cần quan tâm nhất trong phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm này là làm thế nào để cứu chữa được.
Các trường hợp bệnh nhân nặng, nguy kịch và giảm tỷ lệ tử vong.
Tại buổi làm việc với Thành ủy, Ủy ban nhân dân tp Hcm về công tác phòng chống dịch trên địa bàn ngày 29 tháng 7.
Theo thông tin, chiến lược chống dịch mới tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ không còn đặt nặng truy vết.
Thay vào đó là tập trung điều trị, giảm tỷ lệ tử vong.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, Bộ Y tế đã có kế hoạch điều động nhân lực.
Từ các địa phương trên toàn quốc, những nơi chưa có dịch nặng để hỗ trợ chi viện.
Theo đó, Bộ Y tế tiếp tục điều tất cả các đồng chí lãnh đạo cục, vụ liên quan.
Và giám đốc các bệnh viện hạng đặc biệt, bệnh viện chuyên khoa tuyến trung ương vào thành phố.
Để cùng chung sức thiết lập nên hệ thống điều trị.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam cho rằng, trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chiến lược quan trọng nhất vẫn là ngăn chặn, phát hiện, cách ly, khoanh vùng.
Dập dịch và điều trị hiệu quả.
Trong từng thời điểm, từng hoàn cảnh khác nhau, chúng ta cần có những giải pháp.
Chiến lược phù hợp. Tuy nhiên, chúng ta cần tập trung vào một mục tiêu quan trọng.
Là làm thế nào để giảm được tỷ lệ mắc thấp nhất, hạn chế thấp nhất số người tử vong.
Và vừa rồi quý vị đã cùng tôi điểm qua những thông tin đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Vi Oanh và xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, sau 3 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tăng cường.
Thì công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những kết quả tích cực.
Đặc biệt là trong đó có nỗ lực của lực lượng công an tại các chốt kiểm soát.
Cũng như là nỗ lực của các tổ tuần tra lưu động.
Gần 18 giờ ngày 29 tháng 7, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến đường.
Trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu giảm hẳn.
Lực lượng công an vẫn tổ chức chốt chặn, tuần tra lưu động để xử lý các trường hợp.
Vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đường Nguyễn Văn Trỗi, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, con đường huyết mạch nối liền sân bay.
Tân Sơn Nhất với trung tâm thành phố luôn đông đúc nhộn nhịp.
Thế nhưng sau khi siết chặt chỉ thị 16, xe cộ đã trở nên vắng vẻ.
Sau 18 giờ lại càng thưa thớt bóng người hơn. Lực lượng công an quận đã phối hợp với Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể tổ chức tuyên truyền đến tận các con hẻm, đến từng các hộ dân và từng cái đối tượng ở trong khu phong tỏa. Trong cái khung giờ từ 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau thì cái lượng người dân ra đường đã không còn.
Cụ thể là qua cái tuần tra kiểm soát và chốt chặn ở 5 chốt cấp quận, 26 chốt cấp phường và 26 tổ tuần tra lưu động ở phường thì chỉ có 4 trường hợp vi phạm.
Ngày thứ nhất có 2 trường hợp, ngày thứ nhất là 3 trường hợp và ngày thứ hai là 1 trường hợp.
Ngày thứ tối hôm qua thì không còn trường hợp nào.
Đặc biệt là từ cái khung giờ từ 18 giờ đến 23 giờ ra đường chỉ có cái lực lượng làm nhiệm vụ.
Phòng chống dịch, lực lượng phóng viên và các cái xe chở hàng hóa thiết yếu.
Trong 3 ngày qua, các cửa hàng cơ sở kinh doanh đã tạm ngưng hoạt động sau 18 giờ.
Đường phố chỉ còn lác đác.
Vài bóng người làm việc ở cơ sở thiết yếu tuyến đầu chống dịch đang vội vã về nhà.
Cảnh tượng những con đường vắng vẻ cho thấy ý thức của người dân đồng hành cùng thành phố.
Trong những ngày qua thì anh em ở chốt thì thực hiện không quản nắng mưa.
Bám chốt 24/24 thực hiện việc kiểm soát các phương tiện và người dân ra vào quận Phú Nhuận.
Mình là hiện nay là đang làm cái công tác là vận chuyển bệnh nhân.

Đi đến các cái khu điều trị cho bệnh viện Tâm Anh. Đó. Thì.
Mình đi là nó không có giờ giấc gì cả.
Nói chung là cứ có bệnh là mình đưa bà con đi thôi.
Thì đi trên đường thì mấy ngày hôm nay là nói chung là bà con chấp hành rất là tốt.
Tức là cứ đến đêm đêm là mình đi về đó.
Mình đi Honda.
Khi xong việc mình về đi một mình.
Từ đây mình về chỗ cái trạm thu phí xa lộ Hà Nội nó qua cầu Rạch Chiếc.
Chỉ một mình mình đi thôi.
Gần như là không có một bóng người nào nói chung là ra đường.
Nói chung là bà con nói chung chấp hành rất là nghiêm chỉnh.
Tại các chốt kiểm soát, cơ quan chức năng vẫn làm việc không ngừng nghỉ cả ngày lẫn đêm.
Bất kể nắng mưa và thời tiết.
Tất cả đảm bảo việc người dân tuân thủ quy định hạn chế ra đường.
Công tác tuần tra nhắc nhở xứ phạt các trường hợp cố tình vi phạm cũng được đẩy mạnh hơn trong những ngày qua.
Với lực lượng công an phường là phối hợp với các ban ngành đoàn thể cùng với các đội nghiệp vụ.
Tập trung công tác tuyên truyền chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị 12 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Đến từng hộ dân, đến từng tổ dân phố.
Hạn chế không ra đường khi không có trường hợp cần thiết.
Qua đó cũng nhận được sự ủng hộ đồng tình của người dân.
Sau 18 giờ thì đa số người dân chấp hành nghiêm quy định không ra đường khi không có trường hợp cần thiết.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và thành phố sẽ có thể tiếp tục thực hiện giãn cách trong thời gian tới.
Do vậy, thời điểm khó khăn này đang rất cần sự chung tay của người dân.
Tuân thủ đúng quy định giãn cách xã hội, ở yên tại nhà khi không thật sự có việc cần thiết.
Chiều tối ngày 29 tháng 7, Sở Y tế Tp Hcm có văn bản chính thức.
Gửi đơn vị khám chữa bệnh trên địa bàn hướng dẫn triển khai chăm sóc.
Và theo dõi sức khỏe tại nhà đối với người mắc Covid 19.
Trong đó thì có lưu ý bệnh nhân theo dõi những triệu chứng quan trọng để kịp thời can thiệp.
Bộ Y tế trước đó đã đồng ý cho tp hcm thí điểm cách ly F tại nhà.
Khi bệnh nhân chứa tải lượng virus sars cov hai ở mức độ quy định.
Đồng thời bộ cũng đưa ra yêu cầu về cơ sở tại nhà đủ an toàn.
Để không diễn ra lây nhiễm chéo.
Trong văn bản mới đây của Sở Y tế tp hcm hướng dẫn các cơ sở khám chữa bệnh.
Sở lưu ý khi người bệnh có một trong các dấu hiệu như sốt trên 38 độ C.
Ho, đau họng, tiêu chảy, mất mùi vị, đau ngực, nặng ngực, cảm giác khó thở.
Khi không thể hít sâu và nín thở đủ 10 giây, khi nhịp thở trên 20 lần mỗi phút.
Cần gọi nhân viên y tế để được hướng dẫn xử trí phù hợp.
Gia đình bệnh nhân cần gọi tổng đài 115 hoặc số điện thoại của tổ phản ứng nhanh quận huyện.
Khi người bệnh có dấu hiệu chuyển nặng như khó thở biểu hiện bằng thở hụt hơi.
Thở nhanh trên 30 lần mỗi phút, ly bì, lừ đừ, tím tái môi, đầu chi, SPO2 dưới 95%.
Nếu có dụng cụ đo SPO2 tại nhà để được cấp cứu kịp thời.
Một yếu tố quan trọng trong phòng chống dịch đó chính là vaccine COVID-19.
Vì vậy cần sớm cấp phép cho vaccine Nanocovax chính thức được đưa vào sử dụng.
Và đây là yêu cầu của chủ.
Tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Khu công nghệ cao tp hcm.
Tại buổi làm việc với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Chủ tịch nước đã tham quan nhà máy, quy trình sản xuất vaccine Nanocovax.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh công ty Nanogen đã sớm triển khai chủ trương của chính phủ.
Về nghiên cứu vaccine phòng covid mười chín trong nước.
Chủ trương về đẩy mạnh nghiên cứu vaccine covid mười chín trong nước được Chủ tịch nước đề ra từ rất sớm.
khoảng tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Chủ tịch nước nhấn mạnh trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, đe dọa đến tính mạng người dân.
Việc sản xuất để sớm có vaccine trong nước là rất cấp bách, được đặt trong tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Từ những đánh giá khoa học khách quan, Chủ tịch nước yêu cầu Bộ Y tế và các cơ quan.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, cải cách thủ tục hành chính, tiến hành sớm và nhanh các quy trình.
Đặc biệt quy trình chuyên môn vừa đảm bảo sớm phê chuẩn vaccine, vừa phải đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước đề nghị công ty Nanogen không ngừng hoàn thiện công nghệ.
Cải thiện nâng cao chất lượng vaccine, sớm hoàn thiện mọi phương diện từ hình thức mẫu mã đến chất lượng của vaccine.
Kính thưa quý vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc trong chuyến công tác chiều tối ngày 29 tháng 7.
Có phát biểu đồng ý với chủ trương Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giãn cách xã hội thêm một thời gian nữa.
Và đây cũng là nhận định của nhiều chuyên gia kinh tế, thành phố nên chấp nhận tổn thất ngắn hạn.
Để có sức phục hồi mạnh và bền vững sau dịch.
Nam có cuộc trao đổi với thạc sĩ Huỳnh Lưu Đức Toàn, giảng viên Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời đang là nghiên cứu viên của một số trường kinh doanh tại châu Âu về vấn đề này.
Tròn 3 tháng kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu có các biện pháp đối đầu với làn sóng Covid-19 thứ tư.
Khi số ca nhiễm mỗi ngày chỉ ở mức từ 1 đến 2 con số, các quy định giãn cách dập dịch.
Vẫn theo đuổi mục tiêu kép, vừa kiểm soát dịch bệnh vừa phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, khi số ca dương tính virus SARS-CoV-2 trong tháng qua.
Liên tục ở mức 4 con số mỗi ngày, thì việc theo đuổi mục tiêu kép không còn là lựa chọn phù hợp.
Thạc sĩ Huỳnh Lưu Đức Toàn, giảng viên Đại học Kinh tế Tp hcm.
Nghiên cứu viên trường kinh doanh WHU Otto Bessheim Đức và trường kinh doanh IPAC Pháp.
Có nhận định về tác động của đợt dịch lần này lên kinh tế thành phố.
Những cái tổn thương kinh tế mà mình có thể nhìn thấy rất là rõ.
Ví dụ như là chẳng hạn như giảm cái sức cầu tiêu dùng.
Những cái mặt bằng đang cho thuê.
Và lần đầu tiên rất là lâu rồi, trong tiền lệ thì mới thấy lại là một Sài Gòn yên ắng.
Giống như là thành phố người ta mệnh danh là thành phố không ngủ.
Thì bây giờ đã đang giống như đang nghỉ đông một tí xíu.
Tại vì từ tháng 4 2020 chỉ có duy nhất một đợt giãn cách xã hội cả nước.
Sau đó thì có những cái biện pháp phòng chống dịch tạm thời.
Chứ chưa phải nói như hiện tại bây giờ là biện pháp phòng chống dịch được đặt ở mức cao nhất.
Các cái hoạt động sản xuất cũng bị ngưng trệ.
Lần đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh, cái chuỗi cung ứng hàng hóa từ các cái chợ đầu mối.
Cũng đã có những cái vấn đề là không đến được tay người tiêu dùng.
Lần đầu tiên là những cái hàng hóa, mặt hàng thiết yếu.
Nhưng mà đúng là không thiếu hụt.
Nhưng mà cái việc là đến với tay người tiêu dùng nó sẽ khó khăn hơn.
Cái tương tác tiếp xúc cộng với lại cái mật độ dân số đông.
Sẽ làm cho thành phố rất là vất vả chống dịch. Thì.
Khi mà nói về kịch bản mà tăng trưởng kinh tế.
kịch bản phát triển
Bản phát triển kinh tế và phòng chống dịch của thành phố.
Thì chỉ khi nào thành phố kiểm soát được dịch.
Thì lúc đó những cái ngành nghề bắt đầu sẽ quay trở lại hoạt động.
những cái ngành nghề thiết yếu bắt đầu sẽ quay trở lại hoạt động
Sức cầu của nền kinh tế bắt đầu sẽ tăng dần trở lại.
Và những cái mặt hàng sẽ được đến với tay người tiêu dùng.
Nếu bây giờ mình muốn tăng trưởng kinh tế.
Thì mình phải chấp nhận đánh đổi ở cái giai đoạn này.
Mình có thể nghĩ giống như mình kéo một cái dây kéo.
Mình kẹt một chút thì bây giờ mình phải kéo lùi nó lại.
Xong sau đó mình mới có thể kéo nó tới.
Thì trong nền kinh tế nó cũng sẽ tương tự như vậy.
Có nghĩa là mình cũng phải chấp nhận những cái tăng trưởng âm.
Mình có thể chấp nhận những cái sụt giảm rất to lớn về.
Về cầu của cả nền kinh tế.
Và mình chấp nhận là mình chịu những cái tổn thương ngắn hạn.
Để mình có thể có những cái bước phát triển tốt hơn.
Ưu tiên số 1 đầu tiên vẫn phải là phòng chống dịch bệnh.
Cái thứ hai, sau khi mà phòng chống dịch bệnh xong.
Thì một vài các cái nghiên cứu ở trên thế giới.
Ví dụ của Đại học Washington.
Thì người ta có nói một cái điểm đó là.
Sau dịch bệnh, tức là sau khi mà chấm dứt hết tất cả những cái cách ly.
Giãn cách xã hội, nền kinh tế bắt đầu và hồi phục.
Thì có hai cái điểm mà họ quan tâm.
Thứ nhất là thị trường lao động.
Và cái điểm thứ hai mà họ quan tâm đó là.
Hỗ trợ của nhà nước đối với các doanh nghiệp.
Đó là những cái lao động mà hiện tại các doanh nghiệp.
Họ đang cho giãn cách hoặc là đang cho nghỉ việc tạm thời.
Cam kết mà doanh nghiệp đưa họ quay trở lại làm việc.
Sẽ là một động lực để giúp cho phục hồi kinh tế nhanh hơn.
Thì không phải doanh nghiệp nào họ cũng có những cái phản ứng giống nhau đối với đại dịch.
Nhà nước còn phải chọn ra những cái ngành nghề hoặc những cái mặt hàng.
Đặc biệt quan trọng để hỗ trợ.
Cái mức hỗ trợ của họ có thể nhiều hơn.
Mặc dù tôi không phải là người ủng hộ về cái chuyện gọi là.
Can thiệp thô bạo vô thị trường tiêu dùng hoặc là liên quan tới thực phẩm.
Thì nhà nước cần phải hỗ trợ để làm sao đảm bảo được cái nguồn cung.
Cái chuyện này nó không phải là chỉ để tăng trưởng doanh nghiệp.
Mà đảm bảo an ninh lương thực cho người dân.
Hỗ trợ của nhà nước phải đúng nơi, đúng lúc và đúng doanh nghiệp và đúng ngành nghề.
Thì nó sẽ phát huy tác dụng phục hồi kinh tế rất nhanh. Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, để tạo thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa trong tình hình.
Covid-19, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản hỏa tốc yêu cầu không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch các phương tiện QR code còn thời hạn do ngành giao thông vận tải cấp bắt đầu từ.
Giờ ngày hôm nay 30 tháng 7. Cụ thể như sau, không kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch các phương tiện QR code còn thời hạn do ngành giao thông vận tải cấp cho phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Phục vụ xây dựng sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu, tiêu dùng.
Trừ các hàng hóa cấm sản xuất kinh doanh theo quy định.
Trên tất cả các tuyến đường cao tốc, quốc lộ, tỉnh lộ, đường giao thông liên huyện.
Giao thông đô thị trên cả nước.
Trường hợp phương tiện không có QR code hoặc có nhưng hết hạn.
Thì thực hiện kiểm tra việc khai báo y tế và giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm.
Với sars cov hai đối với người trên phương tiện.
Việc kiểm tra đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa khi ra vào các địa điểm tập kết.
Trung chuyển, giao nhận hàng hóa như là cảng, bến, nhà ga, kho bãi, khu công nghiệp.
Cơ sở sản xuất, đảm bảo tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Không gây ủn tắc giao thông.
Người trên phương tiện chở hàng hóa lưu thông phải thực hiện nghiêm quy định 5K.
Và có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính trong thời hạn 72 giờ.
Kể từ thời điểm có kết quả xét nghiệm.
Thưa quý vị, liên quan đến việc chính phủ đã giao cho bộ 100.000 bộ test nhanh COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe chở hàng hóa thiết yếu tại các chốt kiểm soát.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Y tế Giao thông Vận tải có kế hoạch tổ chức.
Xét nghiệm nhanh covid mười chín cho các lái xe ngay tại chốt kiểm soát.
Tại một số địa phương trọng điểm như Hà Nội hay Hải Phòng.
Phía Bộ Giao thông Vận tải lưu ý các đơn vị trong quá trình thực hiện.
Có phương án xử lý đối với trường hợp khi xét nghiệm phát hiện kết quả dương tính.
Của người điều khiển phương tiện, thông báo công khai cho người điều khiển phương tiện.
Đơn vị vận tải biết về đối tượng được ưu tiên miễn phí bộ kit xét nghiệm nhanh.
Theo quy định, đối tượng không được ưu tiên, chi phí xét nghiệm đối với từng đối tượng.
Đảm bảo phù hợp với các quy định của Bộ Y tế và các quy định khác có liên quan.
Thông tin từ công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, trước những diễn biến phức tạp của dịch.
Covid 19 tại nhiều địa phương trên cả nước, tàu khách Bắc Nam tiếp tục tạm dừng đón trả khách.
Tại nhiều ga trên tuyến. Tàu khách tiếp tục tạm dừng không đón trả khách tại ga Sài Gòn đến.
Có thông báo mới. Cùng với đó, tàu tiếp tục không đón hành khách đi từ ga Dĩ.

Biên Hòa, Long Khánh đến hết ngày 1 tháng 8, không đón trả khách tại các ga Ninh Hòa.
Tuy Hòa kể từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8 năm 2021. Trước đó, ngành đường sắt cũng tạm dừng.
Đón trả khách tại ga Hà Nội từ ngày 25 tháng 7 do Hà Nội thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Nếu hành khách đã mua vé có ga đi đến các ga trên và có ngày đi tàu trong thời gian tạm dừng đón.
Trả khách sẽ được trả vé bảo lưu tiền vé để sử dụng mua vé đi tàu trong năm 2024.
Nếu chưa sử dụng hoặc sử dụng chưa hết cũng được hoàn lại trong năm 2022.
Thành phố Đà Nẵng từ ngày 10 tháng 7 cho đến nay thì đã có 500 ca nhiễm.
Đồng nghĩa với việc là hàng chục điểm phong tỏa đã được thiết lập khi liên quan đến các ca bệnh.
Và để có thể hỗ trợ chia sẻ khó khăn với các hộ dân nằm trong các khu vực phong tỏa khi họ phải chấp.
Hành nghiêm quy định về việc cách ly. Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền đoàn thể đã có rất nhiều.
Những tấm lòng cùng nhau quyên góp lương thực thực phẩm để gửi đến các hộ dân với mong muốn cổ vũ.
Động viên để tất cả có thể cùng nhau vượt qua khó khăn của dịch bệnh. Và tiểu mục Sống đẹp ngày.
Hôm nay sẽ lan tỏa sự yêu thương này, mời quý vị cùng theo dõi.
Tất bật chia từng khay thịt cá, từng phần rau củ. Những thành viên của câu lạc bộ Máu Nóng Tim Yêu Thương.
Đang chuẩn bị 40 suất quà để gửi tặng các hộ dân nằm trong khu vực phong tỏa trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Đây đã là chuyến quyên góp lương thực thực phẩm thứ năm của câu lạc bộ trong mùa dịch này.
mỗi người một chút tình thương gửi đến những nơi đó thì nó sẽ nhân nên lan tỏa lên tình cảm ấm ác
Gói mì tôm đối với.
Không chỉ là những nhu yếu phẩm cần thiết, chắc chắn rằng những người dân tại đây.
Con đã được tiếp thêm những sự cổ vũ động viên để yên tâm thực hiện tốt quy định phòng chống dịch.
Khu vực phong tỏa thì giới hạn, nhưng tình yêu thương thì lan tỏa.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.